Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện số 12 về việc khẩn trương khắc phục hậu quả mưa bão số 5.
Và ứng phó với mưa lũ gửi các tỉnh, thành phố từ Quảng Bình đến Quảng Nam và các bộ ban ngành liên quan.
Công điện nêu rõ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tập trung chỉ đạo, hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả.
Và chủ động ứng phó với mưa lũ, tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi hỗ trợ động viên gia đình có người chết.
Mất tích, thiệt hại về nhà cửa. Các đơn vị tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để kịp thời ứng phó, sẵn sàng.
Các phương tiện hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả, bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện, khắc phục nhanh.
Các tuyến đường sạt lở, bảo đảm thông tin liên lạc thông suốt. Các cơ quan thông tấn báo chí đồng thời làm tốt công tác.
Truyền thông kịp thời đưa tin diễn biến thiên tai và công tác chỉ đạo khắc phục hậu quả.